Người về từ nơi khác. Địa phương này quy định người về từ vùng đỏ, vùng cam đã tiêm đủ liều vaccine thì phải cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 3 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo. Người chưa tiêm đủ 2 mũi vaccine và cách ly tại nhà 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm RT-PCR 4 lần và tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong.
Mười bốn ngày tiếp theo. Nếu về Yên Bái từ vùng vàng, người dân cách ly tại nhà 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Còn người về từ vùng xanh, Yên Bái yêu cầu tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Với các quy định trên, Yên Bái đang là tỉnh có chính sách khắt khe nhất ở miền Bắc đối với người về quê.
Cùng lúc, sau phản ánh của báo chí và sự lên tiếng của chuyên gia.
Người dân suốt một tuần qua, nhiều địa phương vẫn giữ quy định cách ly với người về quê ăn Tết mà chưa có sự điều chỉnh.
Một số địa phương ban hành thêm quy định mới.
Hưng Yên yêu cầu người từ nơi khác về quê phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ tiếp theo.
Đồng thời không phân biệt là về từ vùng nào.
Người dân đã tiêm đủ hai mũi phải tự cách ly tại nhà 7 ngày, nếu chưa tiêm đủ thì cách ly 14 ngày.
Quyết định được đưa ra sau khi liên tục trong 2 tuần qua, địa phương này có số ca mắc trung bình trên 300 ca một ngày. Dù vậy.
Chính sách này của Hưng Yên có thể ảnh hưởng tới số lượng lớn người dân địa phương đang làm việc ở Hà Nội, Bắc Ninh và nhiều nơi khác có mong muốn trở về quê.
Cùng với quy định trên, Phú Thọ yêu cầu người từ nơi có cấp độ dịch 1 và 2 tức vùng xanh vùng vàng tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày.
Người về từ vùng đỏ và cam được yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ và cách ly tại nhà 7 đến 14 ngày.
Tùy theo trường hợp tiêm đủ hoặc chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Trong khi đó.
Một số địa phương như Hải Phòng, Hải Dương, Tuyên Quang yêu cầu cách ly tại nhà với người về từ vùng cam và đỏ.
Riêng Lào Cai, Hà Nam, Nam Định chỉ cách ly với người về từ vùng đỏ.
Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Bắc Ninh, Ninh Bình vẫn nới rộng quy định với người dân khi chỉ yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Không cần cách ly, kể cả với người về từ vùng có nguy cơ ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Dù vậy, ba địa phương trên khuyến khích người dân hạn chế tụ tập đông người để ăn uống, hội họp.
Mừng thọ, mùa xuân ở cả nước trong và sau Tết Nguyên đán nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Thanh Hóa yêu cầu người đến nơi cấp độ 3 và 4 tự cách ly tại nhà 7 ngày nếu tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Người từ vùng có dịch thuộc cấp độ 1 và cấp độ 2 không bị cách ly, không bắt buộc xét nghiệm.
Chỉ cần khai báo y tế, thực hiện 5K và theo dõi sức khỏe.
Thời gian qua, một số văn bản và quy định chống dịch của Thanh Hóa gây ra dư luận trái chiều. Tỉnh này từng.
Có văn bản khuyến cáo người dân không về quê ăn Tết.
Đồng thời quyết định của xã Thiệu Phú, huyện Thiệu Hóa gây tranh cãi khi khóa cửa một số nhà dân có người từ nơi khác trở về.
Sau phản ánh của báo chí, các quyết định trên đã được điều chỉnh.
Ủy ban nhân dân huyện Thiệu Hóa đã chấn chỉnh chỉ đạo xã mở khóa cho hộ có người cách ly.
Và khẳng định đây không phải là chủ trương chung của địa phương.
Bên cạnh đó, trước lo ngại về biến chủng Omicron trong thời điểm Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC cho biết.
Thành phố đã chuẩn bị kế hoạch ứng phó biến chủng mới từ cuối năm 2021.
HCDC cũng đang chủ động giám sát chặt chẽ tất cả con đường từ cửa khẩu đến cộng đồng.
Và test nhanh các trường hợp nhập cảnh.
Trong nước, HCDC cũng có lực lượng thường xuyên lấy mẫu xét nghiệm tầm soát khu vực có nhiều người nhập cảnh.
Nơi có dấu hiệu tăng số ca nhiễm nổi trội để tầm soát xem có biến chủng Omicron tại cộng đồng hay không.
Theo ông Tâm, nhờ vào những phương án quản lý cách ly chặt chẽ, tầm soát người nhập cảnh.
Đến nay chưa có ca Omicron nào lây lan trong cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, việc hiện khách nhập cảnh tại Việt Nam phải có giấy xét nghiệm RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Đồng thời test nhanh âm tính hai lần trước khi lên và sau khi xuống máy bay.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, người bệnh sẽ được chuyển đến bệnh viện dã chiến.
Sau đó, các chuyên gia y tế sẽ tiến hành giải trình tự gen để xác định biến chủng và điều trị.
Trong khi đó, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Trước thêm Tết Nguyên đán, cơ quan này đã có văn bản gửi đến các đơn vị về việc sắp xếp.
Cơ cấu lại bệnh viện giã chiến để điều trị COVID-19.
Sở Y tế tp hcm nhận định, tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố bước đầu được kiểm soát.
Số ca mắc mới và tử vong liên tục giảm.
Tuy nhiên, sự xuất hiện của biến chủng Omicron có nguy cơ làm bùng phát dịch bệnh trở lại.
Do đó, Sở Y tế tp hcm sẽ sắp xếp lại hoạt động các bệnh viện dã chiến trong giai đoạn nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhân viên y tế, nhân viên khác sẽ tạm thời trở về công tác tại đơn vị chủ quản.
Đối với vấn đề cho học sinh quay trở lại lớp, ông Trịnh Duy Trọng.
Trưởng phòng Chính trị Tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sở vừa đề xuất với Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho phép các trường chuẩn bị công tác đón trẻ mầm non.
Và học sinh tiểu học lớp 6 trở lại học trực tiếp từ ngày bảy tháng 2.
Ông Trọng thông tin sẽ có những phụ huynh đồng thuận và không đồng thuận.
Trong trường hợp cha mẹ chưa đồng thuận thì học sinh tiếp tục học trên môi trường internet và truyền hình.
Học trực tuyến sẽ theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trường sẽ có hướng dẫn cho cả nhóm đi học trực tiếp và trực tuyến.
Chuyện này không mới vì hiện trong khối 7 đến khối 12.
Nhiều trường hợp không thể đến trường học trực tiếp.
Các trường hợp này đều được nhà trường hướng dẫn học trực tuyến qua truyền hình.
Ông Trọng cho hay.
Cũng tại tp hcm, vụ việc hiệu trưởng của một trường tiểu học ở tp hcm.
Có kết quả dương tính với COVID-19 vẫn đến trường làm việc.
Đang khiến nhiều phụ huynh lo lắng và bức xúc.
Một phụ huynh có con học tại trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông Nam Sài Gòn cho hay.
Theo thông tin họ biết, vào sáng 17 tháng 1, đang trong thời gian bị nhiễm bệnh.
Thầy Phạm Thanh Nam, hiệu trưởng nhà trường vẫn tới trường để làm việc.
Trước đó trong ngày 13 tháng 1, khi đang là F1, thầy Nam vẫn tới trường và tiếp xúc.
Với một số cán bộ công nhân viên và tiếp thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tại đây.
Cô Bùi Thị Mỹ Tiên, nhân viên phụ trách y tế nhà trường xác nhận vào sáng 17 tháng 1.
Thầy Phạm Thanh Nam có vào trường để lấy hồ sơ.
Thầy Nam phát hiện mắc Covid-19 và đã nghỉ từ chiều thứ Sáu.
Sáng nay thầy vào lấy hồ sơ rồi thầy về.
Thầy chỉ vào khu vực ở trường tiểu học, không tiếp xúc với ai.
Tôi hỏi thăm sức khỏe thầy thì thầy nói hiện tại thầy ổn, không có triệu chứng gì hết.
Cô Mỹ Tiên cho biết.
Ông Đặng Nguyễn Thịnh, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận 7 tp Hcm cho biết.
Ngày 14 tháng 1, phòng có nhận được báo cáo của trường tiểu học, trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Nam Sài Gòn thông báo về việc trường hợp mắc covid mười chín.
Là giáo viên Phạm Thanh Nam được phát hiện dương tính ở nhà.
Tôi đã trao đổi trực tiếp với nhà trường và thầy Phạm Thanh Nam.
Thầy Nam có trình bày là khi phát hiện dương tính, thầy đã thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, do sắp tới thầy phải chuẩn bị hồ sơ của chi bộ đảng trường.
Gấp quá nên sáng ngày 17 tháng 1, thầy tranh thủ chạy vào trường.
Nhưng khu vực mà thầy Nam chạy vào là khu vực dành cho học sinh tiểu học.
Hiện không hoạt động, không có học sinh ở đây.
Thầy chạy vào lấy laptop và hồ sơ về làm cho xong, không tiếp xúc với ai.
Ông Đặng Nguyễn Thịnh nói.
Trao đổi về các quy định phòng chống dịch hiện nay.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Đỗ Văn Dũng, chuyên gia dịch tễ.
Trưởng khoa Y tế công cộng trường Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Khi phát hiện dương tính, người bị dương tính phải cách ly bằng hình thức tập trung.
Hoặc tự cách ly tại nhà.
Ở Việt Nam, hiện nay chưa có quy định cho F được đi làm việc.
Quốc tế cũng vậy, F phải cách ly và không được đi làm việc.
Không được đi ra ngoài mua sắm trên các phương tiện công cộng.
Đó là những hướng dẫn đã rõ ràng rồi.
Nên việc là F mà.
Đi lại ngoài đường và đến nơi làm việc là không đúng theo quy định phòng chống dịch.
Ông Dũng nói.
Bên cạnh việc nỗ lực khỏi bệnh, đối với một số F.
Cuộc chiến thật sự của họ lại bắt đầu hậu Covid-19.
Với rất nhiều di chứng đáng lo ngại.
Và sương mù não là một trong những di chứng để lại sau COVID-19.
mà y học vẫn đang tìm kiếm câu trả lời.
Sau mắc Covid-19, chị Liên, 44 tuổi vật lộn với từ vựng.
Thường xuyên gặp khó khăn trong việc tìm đúng từ hay gọi sai tên vật dụng.
Như gọi cái kéo thì nhầm.
Thành con dao.
Khỏi Covid-19 chưa bao lâu, chị Liên thường xuyên đau đầu.
Mất ngủ, cảm giác lú lẫn, mất trí nhớ.
Vì không thể nhớ tên và chỗ để các vật dụng thông thường.
Đôi lúc còn quên việc mình đã từng làm, quên tên người thân.
Khi đọc sách, có những đoạn chị không hiểu mình đang đọc cái gì.
Sau đó, chị bắt đầu thấy khó khăn trong việc giao tiếp.
Khi không thể diễn đạt được đúng ý mình muốn.
Việc nấu ăn hàng ngày cũng trở nên tốn thời gian hơn.
Khi chị không thể tập trung được như trước đây.
Tâm trạng chị cũng thay đổi thường xuyên.
Chán nản hay hồi hộp, lo lắng, đánh trống ngực.
Chị cũng dễ dàng bực tức và cáu gắt hơn.
Khi tình trạng suy giảm trí nhớ làm xáo trộn cuộc sống thường ngày.
Tôi cảm giác mình như một người già, chị nói với bác sĩ.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, chuyên gia điều trị rối loạn hệ thần kinh thực vật.
Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga, Bộ Quốc phòng.
Trực tiếp tư vấn điều trị trường hợp này cho biết.
Bệnh nhân gặp hiện tượng sương mù não, brain fog.
Một trong những di chứng hậu Covid-19.
Sương mù não là thuật ngữ chỉ các triệu chứng liên quan đến tình trạng thiếu máu não.
Và rối loạn hệ thần kinh thực vật, ảnh hưởng đến suy nghĩ và trí nhớ người mắc.
Có thể cảm thấy thiếu minh mẫn, khó tập trung, mất nhiều thời gian hơn.
Khi nhớ tên một ai đó hoặc thường bất chợt quên việc mình định làm.
Sương mù não nói chung vẫn là một bí ẩn đối với y khoa vì các triệu chứng rất đa dạng.
Tình trạng sương mù não hậu Covid dường như là hay gặp trên các bệnh nhân tuổi trung niên có bệnh nền.
Là đái tháo đường, tăng huyết áp.
Nguyên nhân của sương mù não có thể liên quan đến việc các tổ chức tế bào thần kinh.
Bị virus xâm nhập và tình trạng viêm lan tỏa.
bao gồm cả hệ thống thần kinh do hậu quả của Covid-19.
Sương mù não cũng được cho là do bệnh nhân bị lo lắng, căng thẳng.
Dẫn đến ăn ngủ kém, suy nghĩ nhiều, ảnh hưởng đến tâm trạng hành vi.
Ngoài ra, khi bị nhiễm bệnh, các mạch máu, nhất là các mạch máu nhỏ.
Bị tổn thương hậu Covid-19 khiến cho khả năng lưu thông máu lên não kém đi.
Từ đó dẫn đến tình trạng rối loạn thần kinh thực vật, thiểu năng tuần hoàn.
Làm nặng nề hơn tình trạng sương mù não.
Tình trạng sương mù não sẽ dần được cải thiện trong vài tháng.
Song cũng có thể bị tái diễn khi có tác nhân kích thích hoặc là căng thẳng quá mức.
Người bệnh nên tăng cường luyện tập thể dục nhẹ nhàng giúp đầu óc thoải mái.
Chơi các trò chơi như đố chữ hoặc nghe nhạc để giúp kích thích trí óc làm việc.
Ăn các thực phẩm giàu omega 3 và giàu các chất chống oxy hóa để giảm bớt tình trạng sương mù não.
Bác sĩ Hoàng khuyến cáo người dân gặp tình trạng sương mù não cần đi khám bác sĩ sớm.
Để loại trừ bệnh lý khác và điều trị các vấn đề về thần kinh.
Liên quan đến vụ việc nhà dân bị khóa trái cửa để phòng dịch tại Thái Bình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình sẽ công khai xin lỗi gia đình.
Bà PTS trên hệ thống loa phát thanh của xã.
Ông Nguyễn Thành Khoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nam Cao, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Cho biết liên quan đến việc gia đình bà PTS bị khóa trái cửa trong thời gian thực hiện cách ly tại nhà.
Từ ngày 9 đến ngày 16 tháng 1, Ủy ban nhân dân xã Nam Cao đã tổ chức họp với các cá nhân liên quan.
Tại cuộc họp, ông Phạm Ngọc Thao, trưởng thôn Cao Bạc Lụ, người trực tiếp khóa cửa nhà bà PTS.
Đã bị yêu cầu kiểm điểm và rút kinh nghiệm.
Bên cạnh đó, trong ngày hôm nay, ông Nguyễn Thành Khoa sẽ đại diện chính quyền xã xin lỗi gia đình bà PTS.
Công khai trên hệ thống loa phát thanh.
Trước đó, gia đình bà PTS ở thôn Ca Bạc Lụ, xã Nam Cao có hai cháu nhỏ, 10 tuổi và 7 tuổi.
Trở về từ thành phố Hải Phòng vào ngày 9 tháng 1.
Do thời điểm hai cháu nhỏ trở về Thái Bình thì thành phố Hải Phòng đang là vùng đỏ.
Nên ban chỉ đạo phòng chống dịch xã Nam Cao yêu cầu hai cháu nhỏ phải thực hiện cách ly.
Trong thời gian cách ly, lực lượng chống dịch tại thôn Cao Bạc Lụ đã khóa trái cửa nhà bà S.
Sự việc sau đó đã được báo chí phản ánh và gây bức xúc trong dư luận.
Ông Nguyễn Thành Khoa cho biết, việc này là do thôn chủ động thực hiện sau khi có thỏa thuận bằng miệng với gia đình.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của xã không có chủ trương hay yêu cầu làm việc này.
Ông Khoa cũng thừa nhận việc khóa trái cửa nhà dân là sai và sẽ chịu trách nhiệm chung.
Đánh giá về việc này, Ủy ban nhân dân huyện Kiến Sương đã yêu cầu tất cả các xã thị trấn chấn.
Rút kinh nghiệm để không xảy ra tình trạng tương tự.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho biết, quan điểm của tỉnh Thái Bình là thực hiện nghiêm túc nghị quyết 128.
Tuyệt đối không ngăn sông cấm chợ.
Nếu có hành vi không đúng mực trong các địa phương, lãnh đạo tỉnh sẽ chấn chỉnh ngay, không để tái diễn.
Trong khi Việt Nam và một số quốc gia đang lên kế hoạch phủ liều vaccine phòng COVID-19 thứ ba.
Thì một số nước đã đang triển khai tiêm mũi thứ tư.
Vậy việc tiêm mũi thứ tư có cần thiết hay không và hiệu quả của mũi tiêm này như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Một nghiên cứu sơ bộ tại Israel cho thấy, mặc dù mũi tăng cường thứ hai giúp tăng cường lượng kháng thể.
Điều này là chưa đủ để ngăn ngừa người dùng nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện tại chúng tôi biết rằng mức độ kháng thể cần thiết để bảo vệ trước khả năng lây nhiễm Omicron.
Là quá cao với số lượng vaccine tạo ra.
Ngay cả khi đó là loại vaccine tốt, Reuters dẫn lời bà Julie Gerard do.
Giám đốc đơn vị bệnh truyền nhiễm của trung tâm y tế C3 của Israel, nói với các phóng viên.
Trung tâm y tế C3 đã tiêm mũi nhắc lại lần thứ hai cho các nhân viên.
Và đang nghiên cứu tác dụng của liều vaccine Pfizer tăng cường ở 154 người sau 2 tuần.
Thử nghiệm tương tự cũng áp dụng với vaccine Moderna ở 120 người sau một tuần.
Họ so sánh nhóm người này với đối tượng chưa nhận mũi thứ tư.
Những người trong nhóm Moderna trước đó đã tiêm 3 mũi Pfizer.
Bà Regep Yorjai cho biết.
Vaccine đã tăng lượng kháng thể cao hơn một chút so với liều thứ ba.
Tuy nhiên, điều này là chưa đủ đối với Omicron, bà Regev Yochay kết luận.
Tuy nhiên, phát hiện mới nhất của bệnh viện là những kết luận đầu tiên trên thế giới về chủ đề này.
Và cũng dừng lại ở mức sơ bộ và chưa được công bố rộng rãi.
Israel là quốc gia đầu tiên trên thế giới triển khai tiêm liều vaccine thứ tư.
Cho nhóm dễ bị tổn thương và có nguy cơ cao.
Theo bà Ragep Yorjai, bất chấp hiệu quả hạn chế của lần tiêm thứ tư.
Quyết định tiêm vaccine cho những người có hệ miễn dịch suy giảm vẫn mang lại lợi thế nhỏ.
Tuy nhiên, bà không khuyến nghị mở rộng chiến dịch này cho toàn dân.
Nếu ai đó đối mặt với rủi ro, họ nên đi tiêm phòng ngay bây giờ.
Ngược lại, chờ đợi có lẽ sẽ là giải pháp tốt hơn, bà nói.
Trở lại với diễn biến dịch bệnh tại Trung Quốc, CDC Bắc Kinh phát hiện ca Omicron đầu tiên của thủ đô.
đã nhận được thư từ Canada và nghi đây là nguyên nhân khiến biến chủng này xâm nhập thành phố.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Bắc Kinh, Bàng Tinh Hỏa vào hôm nay cho biết.
Lá thư được gửi từ Toronto, Canada vào hôm 7.
Chúng tôi không loại trừ khả năng người đó đã nhiễm biến chủng khi tiếp xúc với đồ từ nước ngoài.
Phó giám đốc CDC Bắc Kinh nói.
Bà Bang nói thêm, giới chức y tế Bắc Kinh đã kiểm tra thư của người đàn ông nhiễm Omicron.
Như nguồn lây nhiễm tiềm ẩn sau khi biết người này thi thoảng nhận được thư từ nước ngoài.
Kết quả xét nghiệm cho thấy biến chủng tồn tại trên thư.
Từng được vận chuyển qua Mỹ và Hồng Kông trước khi tới Bắc Kinh.
Phó Giám đốc Bưu điện Bắc Kinh Liệu Lệnh Châu cho biết, toàn bộ nhân viên xử lý thư đều đang cách ly.
Trong đó 8 người tiếp xúc thư đã nhận được kết quả xét nghiệm âm tính.
Phó giám đốc CDC Bắc Kinh khẳng định ca nhiễm Omicron đầu tiên không đi ra ngoài thành phố.
Trong vòng 14 ngày trước khi xuất hiện triệu chứng đau họng vào hôm 13 tháng 1 và sốt một ngày sau đó.
Người này có kết quả dương tính vào hôm 14 tháng 1 và đang trong giai đoạn đầu phát bệnh.
CDC không tìm thấy bằng chứng cho thấy bệnh nhân đã tiếp xúc với nhóm nguy cơ cao.
Như người đi từ nước ngoài, các vùng dịch ở Trung Quốc hay là những trường hợp dương tính hoặc những người tiếp xúc gần với họ.
Giới chức Trung Quốc đã nhiều lần thông báo phát hiện nCoV trên bề mặt hàng nhập khẩu, thường là mặt hàng đông lạnh.
Một số nhà nghiên cứu và cơ quan y tế nước khác trong khi đó hoài nghi giả thuyết này.
Cho rằng virus không thể tồn tại đủ lâu trên các bề mặt.
Trong phần hỏi đáp trên trang web, Bưu điện Canada trích dẫn thông tin.
từ cơ quan y tế nước khác
Y tế Công cộng Canada và Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng rủi ro lây nhiễm virus khi tiếp xúc thư.
Trong đó có thư quốc tế là rất thấp.
Do nCoV tồn tại kém trên bề mặt, nguy cơ lây nhiễm virus từ các sản phẩm hay kiện hàng được vận chuyển.
Trong khoảng thời gian vài ngày hay vài tuần là rất thấp, Bưu điện Canada cho biết.
Cùng với đó, Mỹ đã có những dự báo về đại dịch sau khi chứng kiến làn sóng COVID-19 tại quốc gia nhà.
Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci cho biết còn quá sớm để nói.
Liệu Omicron có phải là làn sóng COVID-19 cuối cùng hay không?
Phát biểu tại hội nghị trực tuyến chương trình nghị sự Davos của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Ông Fauci nói, liệu đây có phải là vaccine sống mà mọi người đang hy vọng hay không?
Điều đó là một câu hỏi bỏ ngỏ.
Tôi hy vọng đúng là như vậy, nhưng điều đó chỉ đúng khi chúng ta không gặp một biến thể khác.
Né được phản ứng miễn dịch của biến thể trước đó, ông nói thêm.
Omicron là biến thể dễ lây truyền nhất xuất hiện cho đến nay, nhưng dường như gây ra ít ca nhập viện và tử vong hơn.
Điều này khiến cho nhiều người đặt ra câu hỏi liệu đại dịch có sắp kết thúc hay không?
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, biến thể mới chiếm hơn 94% số trường hợp mắc bệnh.
Ở nước này và cho thấy nó đã thay thế biến thể Delta chiếm ưu thế nhanh chóng như thế nào.
Bình luận của ông Fauci được đưa ra một tuần sau khi cơ quan quản lý sản phẩm y tế hàng đầu của châu Âu cho rằng.
Biến thể Omicron có thể đang khiến đại dịch trở thành một bệnh đặc hữu.
Theo BBC, nhà dịch tễ học sẽ xem đây là một căn bệnh đặc hữu.
Khi nó có mức độ phù hợp và có thể dự đoán trước.
Fauci nói thêm rằng một số sự phản kháng từ công chúng trong cuộc chiến chống lại COVID-19.
Đã cản trở nỗ lực kiểm soát sự lây lan của virus.
Tuy nhiên, theo ông, chúng ta không muốn chạy theo mọi biến thể, tạo ra liều tăng cường chống lại một biến thể cụ thể.
Như vậy bạn sẽ phải đuổi theo nó mãi mãi.
Thưa quý vị, giữa bối cảnh dịch bệnh như hiện nay, nguy cơ lây lan dịch bệnh tiềm ẩn.
Cho các hoạt động lễ Tết là rất dễ xảy ra.
Vậy nên, rất mong quý vị hạn.
Chế tụ tập nơi đông người, nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết đầm ấm và an toàn bên người thân.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.